hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phó giáo sư Dũng nhận định, thành phố mới đạt miễn dịch một phần. Bên cạnh đó, với biến chủng Delta có R0 là 7 hay 8, với các vaccine COVID-19 hiện nay sẽ không thể nào đạt được ngưỡng miễn dịch cộng đồng. Vì vậy, chúng ta chưa ở điều kiện bình thường mới ở thời điểm hiện tại, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng xác nhận. Chuyên gia đưa ra dẫn chứng về mô hình chống dịch COVID-19 tại Singapore và kết luận đó là một kinh nghiệm với thành phố Hồ Chí Minh.
Singapore có tỷ lệ tiêm vaccine là 85% và dự định nới lỏng các quy định giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, sau đó, số ca mắc gia tăng khiến chính phủ e dè và trì hoãn các bước mở cửa.
Điểm khác biệt với thành phố Hồ Chí Minh là Singapore trước đó đã thành công trong chiến lược Zero.
Covid. Miễn dịch cộng đồng của Singapore chủ yếu từ việc tiêm chủng mà không phải miễn dịch từ các ca mắc.
Việc nới lỏng giãn cách sẽ dẫn đến số ca mắc tăng.
Tuy nhiên, tp hcm đã có vaccine bảo vệ người cao tuổi nên không tăng số tử vong và không quá tải hệ thống y tế.
90% người trên 65 tuổi và trên 80% cho người trên 50 tuổi.
Sự phát tán của virus nCoV trong không khí và xâm nhập vào người đã có miễn dịch sẽ củng cố hiệu lực của vaccine.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ cho rằng, nếu người.
Mắc COVID-19 mà không cần nhập viện thì càng tốt, vì nó tạo thêm miễn dịch cộng đồng tự nhiên.
Nếu ca bệnh mà không lây thêm cho đối tượng nguy cơ thì đếm chỉ để đếm thôi.
Phó giáo sư Dũng khẳng định, việc sống chung an toàn với COVID-19 sẽ tăng cường thêm miễn dịch cộng đồng.
Từ quan điểm này, chúng ta có thể bớt khắt khe hơn cho các biện pháp chống dịch.
Các biện pháp chế tài cực đoan có thể không phù hợp.
Mà thay vào đó, sử dụng các biện pháp chế tài kinh tế có thể có hiệu quả cao hơn.
Phó Giám đốc Dũng cho hay, các chuyên gia đồng thuận với việc chấp nhận số ca mắc COVID-19 gia tăng.
Miễn là vẫn trong tầm kiểm soát và không đe dọa hệ thống điều trị.
Song song đó, thành phố cần xây dựng mạng lưới giám sát dịch tễ để có thể ứng phó kịp thời. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm.